Sau khi khai mạc phiên họp thứ 48 và cho ý kiến đối với luật công đoàn sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ về thực hiện nghị quyết số 76.
Về đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo các đại biểu, công tác giao đất ở, đất sản xuất, cung cấp nước sạch cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Đang là vấn đề bức thiết và còn nhiều vướng mắc.
Chúng ta còn đến 58.123 hộ thiếu đất ở, 330.578 hộ thiếu đất sản xuất.
Và 96.256 hộ có nhu cầu vay vốn để phát triển sản xuất, 313.219 hộ thiếu nước sinh hoạt.
Đây là cái điều kiện tiên quyết để mà tạo cái sinh kế cho người dân thì mới có thể giảm nghèo bền vững được.
Trong thời gian tới phải hết sức quan tâm đến cái.
Thực hiện cái chủ trương đến 2025 bảo đảm cái có đất ở, đất sản xuất và nước sinh hoạt cho người dân.
Các đại biểu cho rằng hiện tỷ lệ hộ nghèo có sự chênh lệch khá lớn giữa các vùng.
Nhất là vùng miền núi, đồng bào dân tộc thiểu số.
Vì vậy cần có sự tích hợp giữa các chính sách giảm nghèo để bảo đảm tính hiệu quả và thiết thực.